Lực lượng công an thành phố Biên Hòa vẫn đang tiếp tục phối hợp với một số phòng nghiệp vụ.
Công an tỉnh Đồng Nai khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ đối tượng xông vào cướp ngân hàng.
Ở phường Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 giờ chiều nay, một đối tượng đội mũ bảo hiểm.
Bịt khẩu trang màu đen, đeo găng tay và ba lô đi xe máy đến phòng giao dịch Hóa An.
Chi nhánh Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bắc Đồng Nai.
Tại phường Hóa An, thành phố Biên Hòa và thực hiện hành vi uy hiếp buộc nhân viên.
Tại quầy ngân hàng đi vào phía trong.
Sau đó đối tượng này quay trở lại khu vực giao dịch với mục đích tìm tiền.
Rồi treo qua tấm kính để trốn thoát.
Ngay sau khi nhận được tin báo về vụ việc, Công an tp Biên Hòa phối hợp.
Với một số phòng nghiệp vụ công an tỉnh Đồng Nai đã có mặt tại hiện trường.
Thu thập dấu vết, trích xuất camera, lấy lời khai của các nhân chứng.
Qua kiểm đếm số tiền trong phòng giao dịch, đối tượng này chưa cướp được tiền.
Hiện lực lượng công an đang khẩn trương điều tra truy bắt đối tượng.